Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đọc tờ trình của Bộ Chính trị về đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Sau đó, Trung ương về tổ nghiên cứu tài liệu.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về đề án tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trong buổi khai mạc hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng đã có bài phát biểu khai mạc hội nghị.
Sau đây truyền hình nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu quan trọng này.
thưa quý vị và các bạn trong buổi khai mạc hội nghị lần thứ bảy ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai đồng chí nguyễn phú trọng tổng bí thư ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai đồng chí nguyễn phú trọng đã có bài phát biểu khai mạc hội nghị
trong buổi khai mạc hội nghị lần thứ bảy ban chấp hành trung ương đảng khóa mười hai đồng chí nguyễn phú trọng đã có bài phát biểu quan trọng này